Theo đề án tái cơ cấu ngành chăn nuôi lợn trên địa bàn thành phố giai đoạn năm
Của Ủy ban Nhân dân tp Hcm thì trong vòng 5 năm tới.
Thành phố sẽ duy trì ổn định tổng đàn lợn ở mức 200.000 con.
Trên địa bàn tp hcm hiện có hơn 3.900 hộ chăn nuôi heo với tổng đàn heo 274 con.
Theo đề án tái cơ cấu ngành chăn nuôi heo, từ nay đến cuối năm hai nghìn hai mươi.
Thành phố sẽ giảm nhanh các hộ chăn nuôi không đảm bảo an toàn sinh học.
Nhất là các hộ chăn nuôi tận dụng thức ăn thừa, duy trì ổn định đàn heo khoảng 200.000 con.
Tập trung chăn nuôi tại các huyện Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh, Cần Giờ, Nhà Bè, không nuôi heo tại các quận.
Quy mô chăn nuôi bình quân đạt 200 con trên một hộ.
Tỷ lệ hộ chăn nuôi heo được chứng nhận VietGAP đạt trên 90.
Phấn đấu 100% các cơ sở con giống được quản lý dữ liệu.
Trên 90% các cơ sở sản xuất giống heo.
Trên địa bàn thành phố được chứng nhận con giống.
Trên 20% hộ chăn nuôi tham gia tổ hợp tác, hợp tác xã chăn nuôi heo chuỗi liên kết ngành hàng thịt heo.